Cuộc diễn tập phòng thủ khu vực tỉnh Phú Thọ chính thức được triển khai.
Cuộc diễn tập này được tiến hành với quy mô một bên ba cấp gồm tỉnh, huyện và xã.
Mục đích của diễn tập khu vực phòng thủ là nhằm đánh giá trình độ năng lực tham mưu của cơ quan.
Đơn vị và các lực lượng vũ trang, nâng cao nhận thức của lãnh đạo, chỉ huy các cấp.
Từ đó nâng cao trách nhiệm của chính quyền, các ban ngành đoàn thể của tỉnh trong xử lý các tình huống xảy ra.
Đây là bước tập dượt, kiểm tra năng lực lãnh đạo, chỉ đạo, điều hành của cấp ủy, chính quyền các cấp.
Năng lực tham mưu của cơ quan quân sự, công an, các sở ban ngành, đoàn thể trong xây dựng khu vực phòng thủ.
Cuộc diễn tập khu vực phòng thủ kết thúc vào ngày 16 tháng 10 năm 2019.